Chú ý và mở đầu sẽ là thông tin tại Điện Biên. Thưa quý vị, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên, Công an huyện Tuần Giáo.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 12 bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể, tại trục đường quốc lộ 279 thuộc địa phận xã Quải Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, lực lượng phối hợp đã phát hiện hai nam giới đi xe máy.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra và phát hiện trong cốp xe máy có bao tải xác rắn, bên trong có 12 bánh hình chữ nhật chứa chất bột màu trắng dạng nén là heroin.
Trọng lượng khoảng 4,2 kg. Một gói ni lông được bọc băng keo màu vàng, bên trong có các gói nhỏ màu xanh chứa các viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp, số lượng khoảng 6.000 viên.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận là Lò Văn Diên sinh năm 1989 và Lò Văn Hưng sinh năm 1981 là anh em ruột, đều trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên và số tăng vật trên được một đối tượng chưa rõ danh tính thuê vận chuyển với tiền công là 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, đang trên đường vận chuyển đến địa điểm giao hàng thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 23 h 25 phút ngày 3 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an xã.
Ngã Tứ, huyện Tam Bình, kiểm tra tiệm tạp hóa trên địa bàn, bắt quả tang 11 đối tượng đang tham gia cá độ bóng đá.
Điều đáng nói, tụ điểm trên là do một người phụ nữ đứng ra tổ chức cho các con bạc nam tham gia.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm nhiều tờ giấy ghi tên đội bóng, tên người và số tiền cá cược, 7 điện thoại di động.
Trong đó có hai điện thoại ghi nội dung cá cược qua tin nhắn từ các con bạc, 6 xe mô tô và số tiền trên 68 triệu đồng trên người các đối tượng.
Bước đầu làm việc, cả nhóm đối tượng đều thừa nhận có tham gia cá độ bóng đá.
Được biết tụ điểm cá độ bóng đá trên là do Trần Thị Thanh Truyền, trú tại quận 4 tp hcm.
Hiện đang cư trú tại ấp Đông Thạnh, xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình, đứng ra tổ chức cho các con bạc trên địa bàn tham gia.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tại một số tuyến đường trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bị kẻ gian lấy trộm nắp cống thoát nước làm mất mỹ quan đô thị và tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn, gây bức xúc trong dư luận.
Và trước tình hình trên, công an thành phố Quy Nhơn đã khẩn trương vào cuộc, nhanh chóng điều tra, bắt giữ thủ phạm gây án.
Tuyến quốc lộ 19 đoạn qua khu vực phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Đây là một trong những đoạn đường liên tục xảy ra tình trạng kẻ gian lấy cắp nắp cống thoát nước công cộng.
Những miệng cống bị mất nắp như thế này trở thành chiếc bẫy tử thần với người đi đường.
Đặc biệt là vào thời điểm ban đêm và những lúc trời mưa, tầm nhìn, độ quan sát của người đi đường bị hạn chế.
Nên sẽ rất nguy hiểm và tiềm ẩn nguy cơ cao gây tai nạn, khiến cho người dân qua lại khu vực này không khỏi bức xúc.
Công an thành phố Quy Nhơn đã thu giữ những nắp cống thoát nước các đối tượng trộm cắp.
Hiện vụ án đang được tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa được cập nhật tại Bình Dương.
Mưa và gió lốc ở đây đã xảy ra bất ngờ nên làm khung chiếu sáng sân khấu tại công viên nhạc nước bị đổ xuống.
Đã làm 6 người đứng phía dưới bị thương, hiện còn 2 người đang được điều trị tại bệnh viện.
Hiện Ủy ban nhân dân phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang phối hợp với lực lượng chức năng làm rõ và xử lý vụ khung chiếu sáng sân khấu bị đổ.
Tại khu vực công viên Hòa Lợi.
Sự việc xảy ra vào khuya ngày 3 tháng 12, có 6 người được đưa đi cấp cứu.
Tới sáng ngày 4 tháng 12, có 4 người bị thương nhẹ đã về nhà.
Hiện còn hai người đang được điều trị tại bệnh viện.
Theo cơ quan chức năng, sự kiện trước đó có được cấp phép tổ chức.
Đại diện cơ quan liên quan đã có mặt tại hiện trường để làm rõ vụ việc.
Khắc phục sự cố và yêu cầu đơn vị liên quan chăm sóc cho những người bị thương.
Tại Hưng Yên vào rạng sáng ngày 3 tháng 12, tại hộ gia đình bà Nguyễn Thị Thái.
Trú tại thôn Ngọc Nha Thượng, xã Phùng Hưng, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Đã xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn tại nhà bà Thái có ông Bùi Đình Hòa sinh năm 1956.
Và chị Dương Thị Ngoan sinh năm 1991.
Vụ hỏa hoạn đã khiến cho ông Hòa và chị Ngoan tử vong.
Theo người dân địa phương, khi phát hiện ngọn lửa.
Bùng cháy dữ dội, mọi người đã lập tức báo chính quyền địa phương.
Lãnh đạo xã Phùng Hưng đã cùng với công an huyện Khói Châu và lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hưng Yên.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau gần một giờ khẩn trương thực hiện các biện pháp dập lửa.
Đám cháy đã bị khống chế hoàn toàn, không lây lan ra xung quanh.
Hiện nguyên nhân dẫn đến vụ hỏa hoạn vẫn đang được điều tra làm rõ.
Và cũng trong tối ngày hôm qua tại Đà Nẵng đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Tại một bãi tập kết phế liệu nằm ven tuyến quốc lộ 14B.
Đoạn qua địa phận thôn Hương Lam, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng vừa được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng khống chế.
Vào khoảng 18 giờ cùng ngày, người dân phát hiện đám cháy tại kho phế liệu.
Tuy nhiên chủ cơ sở này đi vắng.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường chữa cháy.
Kho chứa phế liệu có diện tích rộng, bên trong chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên đám cháy bùng phát dữ dội, có nguy cơ cháy lan sang cửa hàng điện lạnh bên cạnh.
Và trường mầm non nằm ở mặt sau.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng chức năng khống chế.
Dập tắt hoàn toàn. Cơ sở thu mua phế liệu này đã bị thiêu dụi gần như hoàn toàn.
Và không có thiệt hại gì về người.
Liên quan tới tình hình mưa lũ tại miền Trung, sau khoảng một ngày tìm kiếm.
Sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tìm được thi thể hai cậu cháu bị lũ cuốn vào chiều ngày 2 tháng mười hai.
Như vậy, đợt mưa lũ lớn trên địa bàn huyện Phú Lộc trong những ngày qua.
Đã khiến ba người chết và hiện vẫn còn hai người mất tích trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mưa lớn trong những ngày qua cũng đã làm tuyến đường quốc lộ 1A đoạn qua xã Lộc Trì.
Huyện Phú Lộc bị.
Ngập cục bộ từ 1 tới 1,2 mét, trên 2.800 nhà dân khu vực huyện Phú Lộc ngập.
Và nhiều tuyến đường của hai huyện Phú Lộc, Nam Đông bị ngập sâu.
Ngoài ra, mưa với cường suất lớn đã làm sạt lở mái ta luy một số tuyến đường.
Như cao tốc La Sơn Túy Loan, tỉnh lộ 14B đoạn qua xã Hương Phú, huyện Nam Đông.
Để tiếp tục ứng phó với mưa lũ, rét đậm rét hại và gió mạnh trên biển.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh thành phố chịu ảnh hưởng phải theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo.
Dự báo để thông báo, hướng dẫn kịp thời, thường xuyên cho các cấp chính quyền.
Nhân dân chủ động phòng tránh mưa lũ, rét đậm rét hại, lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các tỉnh thành phố thực hiện các biện pháp phòng tránh mưa lũ, đặc biệt là lũ quét sạt lở đất.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, ra soát các khu dân cư thấp trũng.
Có nguy cơ cao xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt chia cắt.
Chủ động sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra, kiểm tra, giả soát.
Sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du.
Đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu, hồ chứa đã đầy nước.